Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, tổng vốn đầu tư nước ngoài vào thành phố trong 11 tháng của năm 2020 là hơn 3,8 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ hai trên cả nước sau tỉnh Bạc Liêu.
Mặc dù tổng vốn đăng ký trong 11 tháng qua của thành phố Hồ Chí Minh duy trì tỷ lệ cao so với cả nước, chiếm hơn 14%, nhưng so với cùng kỳ năm trước, số vốn giảm đến hơn 30.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn do tình hình dịch COVID-19 trên thế giới vẫn còn rất phức tạp nên ảnh hưởng đến tiến độ đầu tư của các quốc gia vào thị trường Việt Nam.
Đặc biệt là nhóm các quốc gia đối tác đầu tư lớn của Việt Nam.
Trong đó có 865 dự án đăng ký mới với trên 500 triệu đô la Mỹ, điều chỉnh vốn đầu tư 235 lượt dự án với 476 triệu đô la Mỹ.
Ngành dẫn đầu thu hút vốn đầu tư nước ngoài là thương nghiệp, khoa học công nghệ và kinh doanh bất động sản.